Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra vào khoảng 8 giờ sáng nay ngày 6 tháng 6 trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua địa bàn tổ dân phố 6, phường Bình Tân, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk. Vụ tai nạn đã khiến 5 người tử vong, 5 người thương vong và hàng chục người khác bị thương. Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua phường Bình Tân, thị xã Buôn Hồ, xe tải biển kiểm soát 62C013938 chở phân bón do tài xế Nguyễn Duy Khoa, sinh năm 1994, trú tỉnh Long An điều khiển. Trên xe có
Xe tải và xe máy bị tông hư hỏng nằm bên đường. Tại cái đoạn đường nơi xảy ra tai nạn thì nó dốc và cong cua, thì đoạn này thì là cũng rất là nguy hiểm, mật độ phương tiện lưu thông là đông, cho nên là cũng qua đây thì cũng khuyến cáo là người dân cũng như các tài xế tham gia lưu thông qua cái đoạn đường này thì mình cũng phải hết sức thận trọng để phòng ngừa giảm thiểu cái tai nạn xảy ra.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm.